Bị mắng do ăn nhậu, nam thanh niên 25 tuổi ở An Giang đã cầm dao đâm cha dượng tử vong.
Vào sáng ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Văn Sang.
Sinh năm 1997, trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận do bị ông Dương Văn Ơn là cha dượng của Sang mắng vì chuyện ăn nhậu.
Nên Sang bực tức đã lấy dao đâm nhiều nhát vào người ông Ơn, khiến ông này tử vong.
Sau đó được mẹ đưa đến công an phường đầu thú.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.